Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã hoàn tất kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 10 bị can cùng trú tại huyện Chợ Mới.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào ngày 12 tháng 12 năm 2021 tại khu vực ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Tại khu vực ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền nên Trung tá Nguyễn Phú Cường.
Trưởng công an xã Kiến An triển khai lực lượng đến địa điểm để vây bắt.
Khi đến hiện trường các đối tượng bỏ chạy, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng.
Nguyễn Văn Nhơn sinh năm 1967 và thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc đánh bạc.
Thấy Nhân bị bắt, lúc này Nguyễn Phúc Hậu, Nguyễn Trí Hải và Châu Thái Duy cùng một số người.
Ở gần đó chạy lại rằng co sô đẩy đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhơn chạy thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng đã tiếp tục có những lời lẽ thô tục hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại